Có nắng từ sớm nên nhiệt cao nhất ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ sẽ tiếp tục ở ngưỡng cao trong khoảng từ 37 đến 39 độ.
Tại các khu vực như Mường Tè, Mường Lay, Mường La, Phù Yên hay là cả khu vực Hòa Bình.
Nhiệt độ sẽ lên tới mức 40 41 độ.
Với các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, mai cũng sẽ là một ngày nắng mạnh với nền nhiệt ngày cao trong khoảng từ 36 đến 38 độ.
Ở thủ đô Hà Nội, mức nhiệt cũng ở ngưỡng phổ biến là 38 độ, trời nắng nóng gay gắt.
Vì thế mà chúng ta nên hạn chế ra đường trong khoảng thời gian nắng gắt nhất của ngày là từ 11 giờ trưa cho đến tận 16 giờ chiều.
Với miền Trung, hôm nay đã là ngày nắng nóng gay gắt thứ hai liên tục.
Và ngày mai thì xu hướng nắng nóng còn gay gắt hơn là bởi sự gia tăng của cường độ vùng thấp nóng.
Các tỉnh miền Trung, vùng từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên đều xảy ra nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao khoảng từ 37 đến 39 độ.
Những nơi như là Quỳ Châu.
Con Cuông, Đô Lương, Hương Khê, Đông Hà và cả Nam Đông, nhiệt độ còn tăng lên mức 40 41 độ.
Cùng với đó là độ ẩm thấp nhất trong ngày giảm xuống dưới 45%, khiến cho trời đã khô lại còn nóng gay gắt.
Và dự báo tình trạng nắng nóng gay gắt như vậy ở miền Trung sẽ còn kéo dài liên tục cho đến hết ngày 19.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ, gió mùa Tây Nam vẫn đang trong thời kỳ suy yếu.
Ở hai khu vực này mưa rông chỉ xuất hiện một vài nơi về thời điểm về chiều và tối.
Còn trong ngày trời nắng sớm và cường độ nắng cũng khá mạnh.
Vì thế mà mức nhiệt ngày ở Tây Nguyên và Nam Bộ cũng duy trì trong ngưỡng cao.
Ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ là từ 33 đến 35 độ.
Còn ở các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Và nắng nóng xảy ra trên diện rộng ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên biển, do tác động hút gió của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Ở vịnh Bắc Bộ, gió hướng Nam đến Đông Nam với cường độ cấp 5, có lúc cấp 6.
Sóng biển cao trên.
Mét khiến cho biển động.
Với khu vực biển từ Cà Mau trở vào cho đến Kiên Giang.
Cũng như là cả khu vực Vịnh Thái Lan vẫn còn có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Trong mưa rông cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Còn đối với hai khu vực huyện đảo là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Thời tiết tốt, trời không mưa, gió hướng Tây Nam cường độ trung bình cấp 4 đến cấp 5.
Thời tiết thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.